Thưa quý vị, tốc độ tăng trưởng tín dụng đang tăng mạnh, thị trường ô tô đang sôi động khi bước vào đợt mua sắm trước Tết.
Đáng chú ý, Nghị định 126/2020 có hiệu lực, các nhà đầu tư phải trả thuế chồng thuế khi đầu tư cổ phiếu.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với những thông tin thị trường.

nghị định bốn trăm hai mươi sáu hai nghìn hai mươi có hiệu lực các nhà đầu tư phải trả thuế trồng thuế khi đầu tư cổ phiếu
Bình quân 2 tháng gần nhất, tốc độ tăng trưởng tín dụng của hệ thống ngân hàng đạt gần 1,19% một tháng, gấp đôi mức trung bình 9 tháng đầu năm.
Thậm chí còn cao hơn mức bình quân tháng của cả năm 2019 là 1,01% một tháng.
Nhiều ngân hàng ghi nhận tăng trưởng tín dụng cao hơn mức trung bình toàn ngành như Techcombank cộng 9,2%, MB Bank cộng 11,8%, VIB cộng 14.
4,2. Nhiều ngân hàng đang xin thêm tăng trưởng tín dụng.
Theo các doanh nghiệp bất động sản, chi phí đầu vào ngày càng cao, quy trình thủ tục kéo dài.
Đã đẩy chi phí xây chung cư tăng thêm và được đưa hết vào giá bán, khiến giá nhà chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh dự kiến tăng mạnh trong năm 2021.
Giá trung cư tại tp hcm năm 2021 được dự báo tăng 9%, trong khi giá nhà riêng có xu hướng ổn định.
Mức độ quan tâm trung cư cao cấp tại tp hcm tăng 7, còn phân khúc trung cấp và bình dân đều giảm.
Khu đông tp hcm vẫn là khu vực phát triển chính của thị trường trong 5 đến 10 năm tới.
Vaccine Nanocovax đầu tiên của Việt Nam đã hoàn thiện.
Quy trình nghiên cứu và đạt hiệu quả cao trong thử nghiệm, hứa hẹn sẽ là vaccine phòng COVID-19 made in Việt Nam đầu tiên đưa ra thị trường.
Hiện vaccine COVID-19 của Việt Nam do Học viện Quân y nghiên cứu đang đưa vào thử nghiệm trên 1.500 người.
Dự kiến giai đoạn tiếp theo có thể mở rộng đến 10 người.
Nếu thuận lợi, có thể đầu tháng 5 năm 2021 sẽ hoàn tất thử nghiệm lâm sàng và đi vào sản xuất hàng loạt với công suất khoảng 30 triệu liều một năm.
Dự kiến giá vaccine khoảng 120 đồng một liều.
Theo nhiều doanh nghiệp.
Trong giai đoạn tháng 12 năm 2020 và tháng 1 năm 2021, doanh số ô tô của thị trường trong nước được dự báo tiếp tục tăng mạnh.
Trong bối cảnh người tiêu dùng mở rộng hầu bao mua sắm dịp trước Tết.
Trong tháng 11 năm 2020, doanh số bán hàng của toàn thị trường đạt 36.359 xe, tăng 9% so với tháng 10 năm 2020, tăng 22% so với tháng 11 năm 2019.
Việc ưu đãi phí trước bạ giúp xe lắp ráp trong nước tiêu thụ 23.509 xe.
Tăng 15% so với tháng 10.
Những cam kết về dịch vụ, đầu tư, mua sắm chính phủ và quy định cụ thể về mở cửa thị trường.
Sẽ tạo cơ hội cho doanh nghiệp, sản phẩm hàng hóa và dịch vụ của Anh tiếp cận thuận lợi hơn vào thị trường Việt Nam.
Người tiêu dùng Việt Nam sẽ được tiếp cận các sản phẩm và dịch vụ chất lượng cao từ Anh.
Trong các lĩnh vực như dược phẩm, chăm sóc sức khỏe, xây dựng hạ tầng và năng lượng sạch với giá cả hợp lý.
Điểm nổi bật trong hiệp định UKVFTA là 99% thuế xuất nhập khẩu sẽ được xóa bỏ.
Sau khi kết thúc lộ trình cắt giảm thuế quan trong 7 năm.
Theo Nghị định 126/2020, nhà đầu tư nhận cổ tức bằng cổ phiếu hay nhận thưởng bằng cổ phiếu.
Sẽ phải nộp thêm 5% thuế thu nhập cá nhân.
Như vậy, nhà đầu tư bán cổ phiếu thưởng, cổ phiếu bằng cổ tức.
Phải chịu hai lần thuế thu nhập cá nhân với mức thuế suất khác nhau.
Các nhà đầu tư khi bán cổ phiếu hay chứng chỉ quỹ đều phải nộp thuế một.
Nhưng từ ngày 5 tháng 12, ngoài số thuế 0,1% vừa nêu.
Nhà đầu tư phải đóng thêm thuế thu nhập cá nhân 5% khi bán số cổ phiếu là cổ tức.
Hoặc cổ phiếu thưởng đã nhận được.
Đây là thuế trồng thuế bởi các doanh nghiệp chỉ được trả cổ tức từ lợi nhuận sau thuế.
Điều này đồng nghĩa doanh nghiệp đã đóng thuế cho nhà nước trên lợi nhuận làm ra.
Sau đó cổ đông nếu nhận cổ tức bằng tiền lại phải đóng thuế 5% và doanh nghiệp khấu trừ tại nguồn.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.